Thể đến tay người tiêu dùng quốc tế một cách dễ dàng hơn. Thưa quý vị, chỉ trong khoảng 2 tuần vừa qua, thị trường chứng khoán ghi nhận mức sụt giảm với biên độ lên tới trên 22%.
Với giá trị lên tới khoảng 300.000 tỷ đồng, đây là mức sụt giảm kỷ lục.
Mới chỉ lần thứ ba xuất hiện trong lịch sử giao dịch chứng khoán tại Việt Nam.
Với mức sụt giảm này, nhiều quỹ đầu tư mất hết lợi nhuận tích lũy được kể từ đầu năm.
Trong khi không ít nhà đầu tư đã phải rời sàn chứng khoán.
Vậy đâu là nguyên nhân của hiện tượng này?
Và liệu thị trường chứng khoán đã bắt đáy hay vẫn tiếp tục giảm sâu trong những ngày tới?
Giảm sâu, tăng nhẹ, rồi lại tiếp tục giảm sâu.
Đó là diễn biến trên thị trường chứng khoán trong khoảng 2 tuần qua.
Kết quả là từ đỉnh cao lịch sử 1.200 điểm, chỉ số VN Index rơi xuống khu vực 930 điểm.
Với hàng loạt nhà đầu tư từ cá nhân tới tổ chức liên tục cắt lỗ.
Đánh giá hiện tượng này, các chuyên gia chứng khoán đều cho rằng nguyên nhân đầu.
Và quan trọng nhất là do chứng khoán Việt Nam đã tăng liên tục trong một thời gian dài.
Tạo động lực để các nhà đầu tư chốt lợi nhuận.
Một trong những nguyên nhân mà cơ bản mà chúng tôi nhìn thấy đấy là sau một quãng tăng tương đối là dài.
Bắt đầu từ năm 2016 và gần hơn là một sóng tăng kéo dài từ đầu năm 2017.
Thì một giai đoạn điều chỉnh là tất yếu.
Khi mà nhiều cổ phiếu trên thị trường của chúng ta, đặc biệt là các cổ phiếu blue chip.
Đã đến vùng định giá tương đối là cao so với mặt bằng chung.
Không chỉ của thị trường Việt Nam mà còn của cả các thị trường khu vực xung quanh.
Nên cái mức định giá cao đấy đã khiến cho xuất hiện lực bán chốt lời tại những cổ phiếu blue chip này.
Thời gian qua, lượng cổ phiếu mới phát hành được đưa lên sàn là rất lớn.
Với những cái tên như PVOil, PV Power, Thủy điện A Vương và hàng loạt cổ phiếu ngành ngân hàng.
Tổng giá trị của những cổ phiếu này lên tới hàng chục nghìn tỷ.
Trong khi khả năng hấp thụ của thị trường chứng khoán không tương ứng.
Và đó cũng là lý do giá của hàng loạt cổ phiếu đang tồn tại giảm sâu.
Cái số lượng cổ phiếu người ta phát hành ra để tận dụng cơ hội thị trường.
Để huy động vốn cho các doanh nghiệp của mình được đưa ra một cách quá nhiều, quá nhanh.
Thì cái thị trường nó không đáp ứng được, không đủ sức để đáp ứng.
Dòng tiền không vào kịp để đáp ứng cho các cái cung quá lớn thì thị trường nó bắt đầu đảo chiều.
Và việc đảo chiều của một số những cổ phiếu lớn thì nó dẫn theo kéo theo sự suy giảm của VN Index.
Và khi mà các nhà đầu tư thì cứ nhìn VN Index giảm thì mọi người tháo chạy.
Kể cả những cổ phiếu đã tăng rất nhiều, những cổ phiếu tăng chưa tăng đầy đủ.
Thì người ta đều bán ra để mà thu được tiền.
Và dẫn đến là không chỉ những cổ phiếu đã tăng rất nhiều mà những cổ phiếu khác thì cũng giảm theo.
Mặc dù giá trị các cổ phiếu giảm sâu trong.
Thời gian qua, sau một nền kinh tế vĩ mô tăng trưởng ổn định.
Với phần lớn doanh nghiệp niêm yết có tăng trưởng lợi nhuận cao.
Là cơ sở để khẳng định thị trường chứng khoán sẽ diễn biến thuận lợi trong trung và dài hạn.
Thậm chí nhiều chuyên gia cho rằng thị trường chứng khoán trong những ngày cuối tháng 5 đã có dấu hiệu bắt đáy.
Đây là cơ hội để cho những nhà đầu tư giá trị tìm kiếm các cơ hội đầu tư theo các tiêu chí đầu tư của mình.
Đấy là những doanh nghiệp phát triển bền vững, những doanh nghiệp.
Mà có những nền tảng cơ bản vững chắc.
Và có một cái bộ máy điều hành có thể xây dựng được doanh nghiệp phát triển dài, vững trong tương lai.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng khuyến cáo, mặc dù thị trường đã có dấu hiệu chạm đáy.
Song không có nghĩa là giá các cổ phiếu sẽ tăng trở lại trong một sớm một chiều.
Chính vì vậy, nhà đầu tư nên thận trọng theo dõi.
Và quan trọng nhất là tăng cường đầu tư chung và dài.
đầu tư theo dõi
chính vì vậy nhà đầu tư nên thận trọng theo giá trị thực của doanh nghiệp
Và không nên đầu tư theo chiến lược lướt sóng trong giai đoạn này.
Những thông tin kinh tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Nhịp sống kinh tế tuần này.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Nhịp sống kinh tế.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Phố Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email phongkinhte.thnd@gmail.com, số điện thoại 0243.
Chương trình sẽ được phát mới vào 9 h 45 phút Chủ nhật.
Và phát lại trong các khung giờ 9 giờ sáng thứ hai, 15 giờ 30 phút thứ tư và 10 giờ 30 phút thứ sáu của tuần kế tiếp.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv.vn hoặc youtube.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.